Thế nhưng hơn tất cả có lẽ, cảm nhận từ chính những người dân.
Những người đã sống qua nhiều giai đoạn lịch sử của đất nước về đời sống kinh tế xã hội hôm nay.
Mới là những cảm nhận chân thật nhất.
Tiếng nói của họ mới chính là câu trả lời mang tính khẳng định mạnh mẽ nhất.
Về việc Đảng ta kiên định với con đường độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Có phải là một sai lầm như những luận điệu mà các thế lực phản động thù địch vẫn thường hay rêu rao hay không?
Về kinh tế thì phát triển, đời sống của dân phố cũng như nông thôn thì phát triển rất mạnh, rất đều, rất mạnh.
Thu nhập của người dân cao hơn.
So với và tình hình nhất là tình hình trật tự trị an và yên tâm bình an trong cuộc sống.
Chưa bao giờ đất nước chúng ta, Việt Nam chúng ta có vị thế như ngày hôm nay trên trường quốc tế.
Nâng tầm vóc vị trí của Việt Nam lên một tầm cao đối với thế giới hiện nay.
Đó là cái tự hào của đất nước ta, tự hào của nhân dân ta. Và thành công ấy, thành công nguyên nhân số 1.
Do sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng ta.
Quả đúng như vậy, nếu như không có sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, kết nối được toàn bộ hệ thống chính trị, nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện có hiệu quả mục đích xây dựng và phát triển kinh tế xã hội. Và có lẽ nước ta đã không có được những thành tựu như ngày hôm nay.
Đó chính là lời phản bác đanh thép nhất trước những luận điệu tiêu cực đầy định kiến của các thế lực phản động, thù địch.
Tháng 1 năm 2021, Đảng đã tổ chức thành công Đại hội 13 với sự đồng lòng đồng thuận từ trên xuống dưới.
Trong nhiệm kỳ mới, Đảng ta sẽ tiếp tục đường lối.
Mục tiêu xây dựng đất nước đến năm 2030 là nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Phấn đấu đến năm 2045 trở thành nước phát triển có thu nhập cao, xây dựng một đất nước Việt Nam hùng cường và thịnh vượng.
Mặc dù các thế lực phản động thù địch vẫn không ngừng rêu rao, bôi nhọ, xuyên tạc về Đảng.
Cũng như ra sức tìm cách phủ nhận các thành tựu về kinh tế, chính trị, xã hội của Đảng.
Thì sự ghi nhận của nhân dân trong nước, của bạn bè quốc tế chính là đòn phản công mạnh mẽ nhất đối với các chiêu bài và thủ đoạn hèn hạ của chúng.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.